sau đó trà trộn vào khách hàng đến mua thực hiện hành vi trụng cấp thể sản
Việt Nam loại mệnh giá 200.000 đồng, trong đó có nhiều tờ cùng số series.
Hai đối tượng là Bùi Thị Thái chú tại tỉnh Hòa Bình và Nguyễn Thế Thao chú tại tỉnh Bắc Giang.
Đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Trước đó, hai đối tượng đã điều khiển xe mô tô đi từ Bắc Ninh lên khu vực biên giới huyện Văn Lãng.
Cầm đồ chiếc xe máy để mua tiền giả.
Do không kiểm tra nên khi về Bắc Ninh mở ra thì bên trong toàn là tiền âm phủ. Riêng trên bên đó hay là cả hai đầu?
Sau đó hai đối tượng Thao và Thái đã quay trở lại khu vực biên giới sang Trung Quốc. Ờ, không đến
Tiếp tục mua gần 70 triệu đồng.
Nhưng khi vừa xuống khỏi khu vực đường mòn biên giới thì bị phòng an ninh kinh tế công an tỉnh bắt quả tang.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà trên phần đất của ông Nguyễn Văn Bé Tám.
Chú tại huyện Cai Lậy vừa bị công an tỉnh Tiền Giang triệt xóa.
Tụ điểm này do hai đối tượng là Nguyễn Triệu Phú và Trương Văn Đức đứng ra tổ chức.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 26 đối tượng, thu giữ 11 con gà, một cặp cửa sắt.
Một cân đồng hồ, 23 xe mô tô, 31 điện thoại di động.
Và gần 110 triệu đồng cùng một số vật dụng dùng để đánh bạc.
Các đối tượng cùng tăng vật đã được bàn giao cho công an huyện Cai Lệ tiếp tục điều tra và xử lý.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị, các đồng chí và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an quận Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Thị Thu Nga, sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại 1598/1 Phạm Thế Hiển, phường 6, quận 8, tp Hồ Chí Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội danh này, chúng tôi nhận được quyết định truy nã của Công an quận 1 tp Hồ Chí Minh đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Toàn Phương sinh năm 1950, hộ khẩu thường trú tại 13/8G Gò Ô Môi, phường Phú Thuận, quận 7, tp Hồ Chí Minh.
Bị truy nã theo quyết định số 53 ngày 4 tháng 3 năm 2004 của Công an quận 1 tp Hồ Chí Minh.
Và đối tượng Sơn Hữu Đức sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại 174 ấp An Nhơn, xã Trung Thành, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Bị công an quận 1 tp Hcm truy nã theo quyết định số 65 ngày 24.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện. Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin dự báo thời tiết. Xin kính chào quý vị và các bạn. Sau những ngày trời vừa mưa vừa rét thì sang đến ngày hôm nay, thời tiết tại các tỉnh thành Bắc Bộ đã dần quay trở lại trạng thái khô ráo do tầng thấp khối không khí lạnh di chuyển lệch ra phía đông và dòng gió tây trên tầng cao.
Suy yếu hoàn toàn. Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, đêm và sáng nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, trưa chiều trời nắng, đêm và sáng trời lạnh, nhiệt độ từ 17 đến 31 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày sắp tới, cùng với sự phát triển và mở rộng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên nhiệt độ tiếp tục tăng nhanh, nắng xuất hiện nhiều hơn.
Đặc biệt là trong các ngày 12 và ngày 13, nhiệt độ trưa chiều vào khoảng từ 27 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Về đêm và sáng trời nhiều mây và có sương mù nhẹ nhưng mức nhiệt độ không còn giảm xuống quá thấp.
Mà phổ biến dao động từ 18 đến 21 độ, trời se lạnh.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới, tại khu vực này phổ biến là ít mưa.
Trưa chiều trời nắng với nền nhiệt độ cũng tăng nhanh từng ngày.
Riêng tại các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An thì vào sáng sớm trời cũng nhiều mây, có sương mù.
Nhưng đến trưa chiều trời giảm mây hưởng nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày vào khoảng là từ 28 đến 31 độ.
Riêng một số tỉnh vùng núi như Tương Dương, Con Cuông, Quỳ Hợp thì nhiệt độ còn có thể lên tới mức là ba mươi.
Đến 33 độ.
Còn tại Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận phổ biến mây thay đổi không mưa, ngày nắng.
Với nền nhiệt độ ít biến động, cao nhất ngày phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Còn về đêm, nhiệt độ giảm xuống còn 22 hai mươi năm độ.
Thời tiết thuận lợi cho du khách lên kế hoạch du lịch và dã ngoại.
Đến với các tỉnh thành thuộc khu vực Tây Nguyên từ ngày 11 đến ngày 13.
Trời mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng gió nhẹ.
nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ hai mươi chín đến ba mươi hai độ

Nhiệt độ thấp nhất là từ 17 đến 20 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ đang trong những ngày cao điểm của mùa khô.
Nên tại đây duy trì kiểu thời tiết không mưa, ngày nắng nhiều.
Nhiệt độ trưa chiều giao động từ 32 đến 34 độ.
Riêng khu vực miền Đông Nam Bộ, nhiều nơi xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Với mức nhiệt độ sấp xỉ 35 độ.
Cường độ nắng khá mạnh vào một vài tiếng giữa trưa và đầu giờ chiều.
Nên người dân cần hạn chế làm việc ngoài trời vào thời điểm này.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi.
Cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị, các đồng chí và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.